Công an quận 1 tp Hcm cho biết vừa di lý Ngô Quang Tuân, 41 tuổi, ngụ tại tỉnh Thái Bình.
Từ tỉnh Gia Lai về tp hcm.
Đây là đối tượng bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 1 truy nã từ năm 2000.
Về tội danh cố ý gây thương tích.
Theo hồ sơ vụ án, vào tháng 1 năm 2007, một người đàn ông tên Vinh thấy hai người bạn của mình.
Đang tranh cãi trước City Plaza số 230 đường Nguyễn Trãi, quận 1 nên vào can ngăn.
Lúc này Tuân từ trong siêu thị ra, bất ngờ cầm dao chạy ra chém anh Vinh rồi bỏ chạy.
Nạn nhân được đưa đi cấp cứu kịp thời nên không nguy hiểm đến tính mạng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 1 đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt tạm giam đối với Tuân, nhưng người này đã trốn khỏi nơi cư trú.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an quận 1 phát hiện Tuân đang lẫn trốn.
Tại huyện Krongpa, tỉnh Gia Lai nên đã phối hợp với công an địa phương bắt giữ.
Theo công an quận 1, từ khi thành phố mở đợt cao điểm tấn công trấn áp các loại tội phạm.
Đơn vị đã triệt phá thành công 3 vụ trộm cắp, một vụ cướp giật, vận động truy bắt 4 đối tượng truy nã.